Thành phố Hà Nội vừa đưa vào vận hành hệ thống giám sát dịch COVID-19 trên điện thoại thông minh.
Ứng dụng Hà Nội Smart City có thể giám sát những người đã nhiễm cũng như những người đang được yêu cầu cách ly qua hệ thống GPS.
Và ứng dụng này thì do Trung tâm Tin học Công báo phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thực hiện.
Để tải ứng dụng, người dân tìm từ khóa Hà Nội Smart City trên kho ứng dụng, sau đó cài đặt về máy.
Ứng dụng có hai phần dành cho người dân và dành cho chính quyền.
Hiện toàn bộ danh sách của những người được cách ly từ F0 đến F3 đã được cập nhật vào hệ thống.
Đối với người dân là những người được yêu cầu cách ly sẽ đăng ký tạo tài khoản bằng điện thoại và chứng minh thư.
Sau khi hệ thống đồng bộ sẽ thông báo cho người đó bật GPS để giám sát.
Người dân có thể thực hiện các chức năng tích hợp để khai báo thông tin sức khỏe hàng ngày.
Cũng như theo dõi thông tin mà thành phố cung cấp và trao đổi với cơ quan y tế.
Đối với cơ quan chính quyền sẽ có hệ thống bản đồ giám sát toàn bộ phân bố dịch của thành phố.
Khi một trường hợp trên bản đồ rời khỏi vị trí, ngay lập tức người phụ trách giám sát sẽ nhận được thông báo.
Biết được vị trí của người đó đi bao xa.
Ứng dụng này sẽ hỗ trợ tốt cho thành phố trong việc giám sát các ca nhiễm.
Những người cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Đồng thời giúp người dân chủ động nắm bắt tình hình dịch cũng như sức khỏe của mình.